Công an thành phố Hà Nội vừa bắt giữ hai đối tượng Phạm Trường Giang và Lê Mạnh Đoàn.
Hai đối tượng này đã câu kết với nhau, đột nhập vào bệnh viện Đa khoa Đức Giang, trộm phá két sắt, chiếm đoạt gần 300 triệu đồng.
Vào thời điểm thực hiện hành vi phạm tội, Phạm Trường Giang, 23 tuổi, trú tại thị trấn Trâu Quỳ, huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội, đang là nhân viên phòng kỹ thuật Bệnh viện Đa khoa Đức Giang.
Sau một thời gian thăm dò, tối ngày 17 tháng 1, Giang và Đoàn đã đột nhập vào một phòng làm việc trên tầng 7 của Bệnh viện Đa khoa Đức Giang, lấy trộm két sắt.
Bên trong có khoảng 260 triệu đồng, 3.000 đô la Mỹ cùng một số giấy tờ quan trọng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ điều tra, ngay trong ngày 18 tháng 1.
Công an quận Long Biên đã làm rõ và thực hiện bắt khẩn cấp hai đối tượng gây án.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận sau khi trộm cắp, hai đối tượng vận chuyển két về nhà Lê Mạnh Đoàn, phá đáy két lấy tiền chia nhau.
Sau đó ném cát xuống hồ tại khu vực tổ 10 phường Phúc Lợi. Vụ án đang được tiếp tục điều tra mở rộng.